Thưa quý vị, trong phiên giao dịch cuối tuần trước, giá dầu thế giới đã bắt đầu phục hồi.
Giá văn phòng cho thuê giảm do nhu cầu thấp. Ô tô nội có thể được giảm lệ phí trước bạ tới 50%.
Gần 5 triệu lao động bị ảnh hưởng bởi Covid-19 cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường khác.
Sẽ có trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Việc Kuwait, nước sản xuất dầu lớn thứ tư OPEC, thông báo cắt giảm sản lượng.
Trước thời hạn mùng 1 tháng 5 đã giúp giá dầu tăng mạnh.
Cụ thể, giá dầu WTI kỳ hạn tháng 6 trên sàn New York tăng 19,74% lên mức 16,5 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá dầu Brent kỳ hạn tháng 6 trên sàn London tăng 4,71% lên mức 21,33 đô la Mỹ một thùng.
Tuy nhiên, tình trạng dư cung vẫn chưa được giải quyết, vì vậy yếu tố này vẫn sẽ gây.
Áp lực lên giá dầu thô thế giới trong thời gian tới. Theo kết quả rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 15 PO 15 đối với sản phẩm cá tra ba sa của Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ, Bộ Thương mại Mỹ cho hay sẽ giảm thuế đối với một số doanh nghiệp. Theo đó, mức thuế cuối cùng áp dụng.